Tại trụ sở chính phủ, Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm đã tổ chức họp sơ kết 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019 dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo.